Tối ngày 31 tháng 12 tại Phong Nha Kẻ Bàng, tỉnh Quảng Bình tổ chức chương trình đếm ngược chào đón năm mới 2020.
Chương trình với nhiều hoạt động phong phú và độc đáo như tổ chức các hoạt động nghệ thuật, ẩm thực, đường phố phục vụ khách du lịch.
Trong khuôn khổ chào đón năm mới 2020 tại Phong Nha Kẻ Bàng, du khách và người dân cũng đã được thưởng thức màn bắn pháo hoa chào năm mới.
Được thực hiện trong vòng 15 phút với nhiều màu sắc rực rỡ.
Đây là sự kiện thường niên góp phần để Quảng Bình luôn là sự khác biệt và điểm đến hấp dẫn của khách du lịch, điểm đến yêu thích của những người đam mê khám phá.